Sáng nay ngày 20 tháng 8, Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức hội nghị toàn quốc sơ kết 3 năm.
Thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh. Hội nghị được tổ chức với hình thức trực tuyến, điểm cầu Trung ương.
Được tổ chức tại và phòng họp Diên Hồng, nhà Quốc hội. 792 điểm cầu ở các địa phương.
Bao gồm cả điểm cầu ở một số huyện xã, gần 70.000 đại biểu tham gia tại các điểm cầu.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và phát biểu chỉ đạo.
Hội nghị. Tham dự hội nghị tại các điểm cầu có các ủy viên Bộ Chính trị và các bí thư Trung ương Đảng.
Những thông tin về hội nghị này sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị và các bạn trong các bản tin thời sự tiếp theo.